Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cùng các thành viên đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã tiến hành tiếp xúc cử tri các quận Ba Đình, Hoàn Kiếm và Tây Hồ.
Với tư cách thành viên đoàn đại biểu Quốc hội Hà Nội, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng trân trọng tiếp thu các ý kiến ngắn gọn, xúc tích, chân thành, tâm huyết, có trách nhiệm của cử tri, tập trung vào nhiều công việc đại sự của quốc gia, các nội dung kỳ họp Quốc hội sắp tới.
Chúc mừng thành công Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước nhấn mạnh, cử tri thủ đô rất kỳ vọng sau Đại hội Đảng bộ thành phố, Hà Nội sẽ có bước phát triển mới, xứng đáng với vai trò, vị thế thủ đô tiêu biểu của cả nước để cho bạn bè thế giới trông vào, các địa phương khác học tập.
Để đáp ứng những kỳ vọng của cử tri thủ đô, Tổng Bí thư Chủ tịch nước mong muốn cán bộ lãnh đạo Hà Nội phải có bản lĩnh, trí tuệ, phương pháp, đặc biệt là phải đoàn kết thống nhất cao, huy động được sức dân.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng mong muốn cử tri tiếp tục đóng góp ý kiến, giúp các đại biểu Quốc hội hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, thực hiện tốt nghị quyết của Quốc hội, xây dựng Hà Nội xứng đáng là thủ đô của cả nước, trung tâm đầu não quốc gia, thành phố vì hòa bình, văn hiến và anh hùng, thanh lịch, văn minh.
Sáng ngày 14 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Hải Phòng lần thứ 16, nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu chỉ đạo đại hội. Cùng dự đại hội có nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Thủ tướng yêu cầu Hải Phòng phấn đấu là trung tâm giáo dục đào tạo, y tế và văn hóa khoa học công nghệ của vùng duyên hải Bắc Bộ, là đầu mối giao thông quan trọng của cả nước, cửa chính ra biển của các địa phương phía Bắc.
Ngoài ra, Hải Phòng cần triển khai chương trình hành động, đổi mới mạnh mẽ hơn nữa phương thức lãnh đạo, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng bộ, xây dựng hệ thống chính trị các cấp trong sạch vững mạnh, tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả, gắn bó với nhân dân.
Cán bộ phải làm việc giỏi nhưng phải chống tiêu cực, lợi ích nhóm, xây dựng đội ngũ cán bộ ở các cấp, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt có phẩm chất, năng lực, uy tín nổi trội, có tầm nhìn chiến lược, có khát vọng phát triển, tư duy đổi mới sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, biết làm, dám đột phá, dám chịu trách nhiệm.
Tại đại hội, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương Hồ Chí Minh cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hải Phòng.
Tiếp tục phiên họp thứ 49 sáng ngày 14 tháng 10, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về các báo cáo, tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 10 của Quốc hội, kết quả giám sát việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 9 của Quốc hội, kết quả tiếp công dân, tiếp nhận xử lý đơn thư của công dân và kết quả giám sát việc giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân gửi đến Quốc hội vào năm 2000.
Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến lần 2 về một số vấn đề.
Có ý kiến khác nhau của dự án Luật Bảo vệ môi trường sửa đổi, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tới dự phiên họp.
Theo báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 10, đánh giá cao nỗ lực phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, cử tri và nhân dân lo lắng về tình hình dịch bệnh tiếp tục ảnh hưởng trực tiếp, sâu rộng đến các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Việc triển khai nghị quyết số 42 của Chính phủ về thực hiện gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng thời gian qua còn chậm.
Về kết quả giám sát việc giải quyết, trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 9, các cơ quan của Quốc hội đã tiếp nhận và trả lời đạt 100%.
Các bộ ngành trung ương tiếp nhận và giải quyết trả lời kiến nghị đạt 95.
Buổi chiều cho ý kiến lần hai về một số vấn đề còn ý kiến khác nhau của dự án luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến về vấn đề đánh giá sơ bộ tác động của môi trường, một số đại biểu tán thành với phương án chính phủ trình.
Các ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất cho rằng đây là những vấn đề phức tạp nên trong dự thảo luật trình Quốc hội tại kỳ họp tới sẽ đưa ra các phương án để các đại biểu Quốc hội cho ý kiến.
ngày mười bốn tháng mười đảng bộ tỉnh tuyên quang khai mạc đại hội đại biểu tỉnh tuyên quang lần thứ mười bảy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang qua các thời kỳ và 345 đại biểu đại diện cho hơn 56.000 đảng viên toàn Đảng bộ.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đồng chí Trần Quốc Vượng ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Tuyên Quang đã đạt được trong nhiệm kỳ.
Đồng chí cũng chỉ ra một số tồn tại hạn chế của tỉnh Tuyên Quang cần được phân tích làm rõ tại đại hội.
Đồng chí Trần Quốc Vượng tin tưởng với truyền thống đấu tranh cách mạng kiên cường, tỉnh Tuyên Quang sẽ khắc phục những khó khăn, hoàn thành thắng lợi mục tiêu nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 17.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị các đại biểu nêu cao tinh thần trách nhiệm và tập trung dân chủ, lựa chọn các đồng chí tiêu biểu về trí tuệ, phẩm chất, uy tín, năng lực lãnh đạo để bầu vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ hai nghìn.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang sẽ bế mạc vào ngày 15 tháng.
Cũng trong ngày hôm nay 14 tháng 10, nhiều đảng bộ trực thuộc Trung ương đã tổ chức đại hội nhiệm kỳ 2020-2025. Tham dự và chỉ đạo có các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Thông qua đại hội, các đảng bộ đều đặt quyết tâm đưa địa phương phát triển vượt bậc trong nhiệm kỳ tới.
Sáng 14 tháng 10, tham dự Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Sóc Trăng lần thứ 14, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tổ chức Trung ương biểu dương thành quả mà Đảng bộ và nhân dân Sóc Trăng đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng chí nhấn mạnh, Sóc Trăng cần chú trọng huy động, phát huy các nguồn lực nội tại kết hợp với nguồn lực bên ngoài, hội nhập để làm đòn bẩy phát triển kinh tế xã hội, tự lực tự cường.
Cùng với đó, xây dựng tổ chức đảng trong sạch vững mạnh, đủ sức chiến đấu, nâng cao năng lực lãnh đạo xã hội, xây dựng khối đoàn kết trong đảng.
Tranh thủ sự hỗ trợ phối hợp của các ngành địa phương để phát triển, xây dựng Sóc Trăng ngang tầm với truyền thống lịch sử, tiềm năng của tỉnh.
Cùng ngày, tham dự khai mạc Đại hội Đảng bộ tỉnh Bình Dương lần thứ 11, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Lắng nghe quyết tâm của Đảng bộ tỉnh Bình Dương trong nhiệm kỳ tới sẽ đưa tỉnh Bình Dương phát triển kinh tế theo hướng hiện đại hóa, trở thành trung tâm công nghiệp phát triển đô thị thông minh, văn minh, hiện đại.
Cũng trong sáng ngày 14 tháng 10, Đại hội đại biểu lần thứ 11 Đảng bộ tỉnh Long An đã khai mạc. Tham dự đại hội có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, đồng chí Trần Cẩm Tú nhấn mạnh, bên cạnh những thành tích đã đạt được, đại hội cần thẳng thắn nhìn nhận, đánh giá, phân tích, làm rõ hơn những hạn chế yếu kém.
Đồng chí đề nghị đại hội cần tập trung thảo luận, đề ra những giải pháp thiết thực, khả thi để phấn đấu thực hiện mục tiêu Long An giữ vững vị trí dẫn đầu khu vực đồng bằng sông Cửu Long và trở thành tỉnh phát triển khá trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam trước năm 2030.
Tại Thái Bình, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã dự và chỉ đạo khai mạc Đại hội Đảng bộ tỉnh Thái Bình lần thứ 20.
Đồng chí đề nghị nhiệm kỳ tới, Đảng bộ tỉnh Thái Bình cần đặc biệt quan tâm xây dựng Đảng và hệ thống chính trị, đội ngũ cán bộ các cấp thật vững mạnh về chính trị tư tưởng, đoàn kết, thống nhất, tiếp tục đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, đẩy mạnh cơ cấu lại nền kinh tế và các ngành, lĩnh vực gắn với đổi mới, mô hình tăng trưởng theo hướng phát triển ngành và sản phẩm có lợi thế cạnh tranh phù hợp với tiềm năng và thế mạnh của địa phương.
Đảng bộ tỉnh Đắk Lắk lần thứ 13.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao nhấn mạnh, Đắk Lắk có tính đặc trưng riêng của một tỉnh miền núi, có tiềm năng lớn về tài nguyên đất bazan, thuận lợi cho việc phát triển các loại cây công nghiệp giá trị cao, phát triển chăn nuôi, trồng rừng, nhiều tiềm năng phát triển cây công nghiệp chế biến, công nghiệp năng lượng tái tạo, du lịch. Đồng chí cho rằng phát huy tối đa các tiềm năng lợi thế, Đắk Lắk sẽ thực sự trở thành trung tâm của vùng Tây Nguyên.
Sáng ngày 14 tháng 10, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng tham dự và chỉ đạo khai mạc Đại hội Đảng bộ tỉnh Phú Yên lần thứ 17.
Đồng chí nhấn mạnh, đại hội cần tập trung trí tuệ, đề cao trách nhiệm, lựa chọn bầu những đồng chí có phẩm chất, năng lực, uy tín, sự quy tụ đoàn kết vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, đủ số lượng, cơ cấu hợp lý.
Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ mới phải là một tập thể vững mạnh, gương mẫu, tiêu biểu cho trí tuệ và bản lĩnh chính trị của Đảng bộ.

Thức khai mạc, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã dự và đề nghị đại hội tập trung, nghiêm túc thảo luận, phân tích một số tồn tại, hạn chế trong công tác xây dựng Đảng, từ đó rút ra những bài học kinh nghiệm và đề ra những nhiệm vụ giải pháp cụ thể, thiết thực, mang tính đột phá để khắc phục trong thời gian tới. Trân trọng giới thiệu.
trước khai mạc đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an đã dự và đề nghị đại hội tập trung nghiêm túc thảo luận phân tích một số tồn tại hạn chế trong thời gian tới
Dân tối cao dự và chỉ đạo đại hội, đồng chí Nguyễn Hòa Bình gợi mở một số nội dung cần tập trung thảo luận, đánh giá, nhất là những thuận lợi, khó khăn, tiềm năng lợi thế về liên kết vùng, đất đai, văn hóa của tỉnh để phát huy thế mạnh, hoàn thành các mục tiêu đề ra, trong đó tập trung rà.

Đạo Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bình Thuận lần thứ 14 vào sáng ngày 14 tháng 10, Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và cán bộ nhân dân tỉnh Bình Thuận đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng chí nhấn mạnh trong thời gian tới, Đảng bộ tỉnh Bình Thuận cần tiếp tục quán triệt thật sâu sắc quan điểm xây dựng Đảng.
Đồng chí đề nghị đại hội phát huy dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm để lựa chọn nhân sự có đủ tiêu chuẩn, điều kiện, có tinh thần đoàn kết, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm và dám đột phá vì lợi ích chung của cộng đồng để bầu vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 14.
Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam lần thứ 5 2020-2025 để tổng kết phong trào thi đua yêu nước và công tác khen thưởng.
Giai đoạn 2016-2020, đồng thời đề ra phương hướng nhiệm vụ giai đoạn 2021-2025. Tới dự đại hội có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Giai đoạn 2015-2020, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã phát động nhiều phong trào thi đua yêu nước với nội dung đổi mới, bám sát nhiệm vụ chính trị, hoàn thành vượt mức chỉ tiêu được giao.
Nhờ đó, tính đến ngày 31 tháng 8 năm 2020, số đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp là.
bảo hiểm xã hội bảo hiểm y tế bảo hiểm thất nghiệp là tám mươi sáu bốn đạt chín mươi tám mười bốn kế hoạch được giao
Đặc biệt, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện tăng mạnh, tính riêng số người tăng mới trong năm 2019 tăng gấp 2 lần giai đoạn 10 năm trước đó, từ năm 2008 đến năm 2010.
Số người tham gia bảo hiểm y tế đạt tỷ lệ bao phủ gần 90% dân số, vượt chỉ tiêu chính phủ giao.
Nhằm phấn đấu thực hiện thắng lợi các chỉ tiêu nhiệm vụ được giao giai đoạn 2021.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam phát động phong trào thi đua yêu nước với chủ đề Đoàn kết sáng tạo, quyết tâm xây dựng ngành bảo hiểm xã hội tinh gọn, hiện đại, chuyên nghiệp, hướng tới sự hài lòng của người dân và các chủ thể tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Hôm nay, Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương đã tổ chức hội nghị thông báo nhanh kết quả Hội nghị Trung ương 13 khóa 12 của Đảng.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe báo cáo viên khái quát lại những kết quả chủ yếu đạt được.
Tại Hội nghị Trung ương 13 khóa 12 của Đảng và nhấn mạnh thêm một số vấn đề để thống nhất trong lãnh đạo, chỉ đạo triển khai thực hiện nghị quyết của Trung ương.
Ngoài các nội dung về tình hình kinh tế xã hội năm 2020, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2021, tiếp tục hoàn thiện các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 và một số vấn đề quan trọng khác.
Báo cáo viên cũng trình bày hướng dẫn việc công bố, thảo luận, lấy ý kiến của nhân dân vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Chuyển sang những thông tin quan trọng về tình hình bão lũ tại nước ta.
Chiều ngày 14 tháng 10, lực lượng cứu hộ đã đưa 19 người từ Thủy điện Rào Trăng 4 về bệnh viện, đồng thời tìm thấy một thi thể công nhân Thủy điện Rào Trăng 3 tại trạm kiểm lâm số 67.
Nơi 13 cán bộ chiến sĩ mất tích, các lực lượng sẽ tiếp tục tìm kiếm theo tinh thần phải tranh thủ từng phút từng giờ, chạy đua với thời gian.
Những người được sơ tán phần lớn là công nhân của hai nhà máy thủy điện Rào Trăng 3 và Rào Trăng 4.
Sau khi được sơ tán, số công nhân còn lại ở nhà máy thủy điện Rào Trăng 3 là 8 người và Rào Trăng 4 là 28 người.
Lực lượng chức năng cũng đã tìm thấy một thi thể nam được nhận định là công nhân của nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba và đưa về bệnh viện Đa khoa Bình Điền.
Thị xã Hương Trà để giám định nhân thân.
Dự kiến, lực lượng chức năng của Sở Chỉ huy Tiền Phương sẽ tiếp tục tiếp cận nhà máy thủy điện Rào Trăng 3 trong sáng ngày 15 tháng 10 để tiếp tục sơ tán những người còn bị mắc kẹt tại đây.
Cũng theo thông tin từ Sở Chỉ huy Tiền Phương, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã tiếp cận hiện trường sạt lở tại trạm Kiểm lâm 67.
Lực lượng chuyên môn và chó nghiệp vụ đang trong quá trình tìm kiếm các nạn nhân bị mất tích.
Bão số 7 đang di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15.
Km, đi vào đất liền các tỉnh phía Nam Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ với sức gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 11.
Trong khi đó, vùng biển phía đông miền Trung Philippines đang hình thành một áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão số 8.
Áp thấp nhiệt đới này sẽ gây mưa lớn trên diện rộng.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo trong 24 giờ tới có một vùng áp thấp nhiệt đới mới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi vào Biển Đông.
Và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 giờ ngày mai, ngày 15 tháng 10, vị trí trung tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo Song Tử Tây khoảng 550 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 15 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 13 giờ ngày 16 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,5 độ Vĩ Bắc, 115 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Cần chú ý theo dõi các thông tin dự báo thời tiết để phòng tránh giảm thiểu thiệt hại do thiên tai.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, hiện bão số 7 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Trước đó, để đối phó với cơn bão số 7, toàn bộ tàu thuyền đã tránh trú bão an toàn.
Các tỉnh thành phố từ Hải Phòng đến Ninh Bình đã sơ tán hơn 8.700 người.
Trong đó Hải Phòng đã di rời hơn 1.500 người ở khu vực nguy hiểm đảo Cát Hải đến nơi an toàn.
Thái Bình sơ tán hơn 5.000 người trên tròi canh, bãi ngao, đầm thủy sản, nhà yếu ngoài đê.
Hiện còn đang tiếp tục sơ tán 140 người còn lại trên đầm nuôi trồng thủy sản.
Nam Định sơ tán hơn 1.700 người trên chòi canh, lồng bè, khu dân cư đến nơi an toàn.
Tỉnh Ninh Bình đã hoàn thành sơ tán hơn 400 người tại khu nuôi ngao.
Bình Minh 3 đến Cồn Nổi.
Các tỉnh khu vực đồng bằng sông Hồng và Bắc Trung Bộ vẫn còn hơn 130.200 ha diện tích lúa chưa thu hoạch.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới đang di chuyển vào Biển Đông.
Vào 15 giờ chiều nay, ngày 14 tháng 10, Thủy điện Sông Bung và Thủy điện A Vương đã vận hành xả lũ.
Nhằm hạ mực nước hồ về mực cao nhất trước lũ trước 15 h ngày 16 tháng 10 năm 2015.
Do ảnh hưởng của bão số 7, từ 8 giờ sáng ngày 14 tháng 10.
Tại Thanh Hóa bắt đầu có mưa ở khu vực ven biển.
Từ 13 giờ lượng mưa tăng dần, tuy nhiên không gây ra nhiều thiệt hại do bão đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Ghi nhận của phóng viên tại huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Vào 2 giờ chiều ngày 14 tháng 10, tại cảng cá Lạch Trường, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Sức gió đạt 41 km một giờ, lượng mưa là 16 mm trên 1 m2.
Theo ghi nhận thì đã có trên 500 tàu từ nhiều địa phương về cảng tránh bão.
Theo khảo sát, bão số 7 suy yếu thành áp thấp nhiệt đới đã gây ra mưa trên diện rộng.
Không gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Tuy vậy, tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo các địa phương không chủ quan, đặc biệt là khu vực miền núi.
Theo thông tin từ Tổng Công ty Điện lực miền Trung, tính đến ngày hôm nay 14 tháng 10,
Khu vực miền Trung vẫn còn gần 200.000 khách hàng của 111 xã, 5 tỉnh thành trong khu vực bị mất điện.
Trong đó tập trung tại 45 xã của tỉnh Quảng Trị, 54 xã của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và 8 xã của tỉnh Quảng Nam.
Điện lực miền Trung cho biết những khách hàng bị mất điện chủ yếu là do công ty điện lực.
Chủ động cắt điện để bảo đảm an toàn điện trong nhân dân bởi tình hình ngập lụt vẫn còn tại các địa bàn này.
Đến nay, Tổng công ty Điện lực miền Trung đã cấp điện trở lại sau bão.
Cho 766.000 khách hàng bị ảnh hưởng sau bão số 6 và do tình hình mưa lũ tại 7 tỉnh, thành phố miền Trung Tây Nguyên.
Dự kiến kết thúc ngày hôm nay khi tình hình thời tiết thuận lợi, nước rút tới đâu.
Bốn điện lực thuộc 5 công ty điện lực còn lại sẽ tiến hành kiểm tra an toàn hệ thống hạ áp để cấp điện trở lại ngay cho người dân tới đó.
Ngày 14 tháng 10, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Con Tum cho biết.
Các ngành các đơn vị chức năng đã khẩn trương khắc phục hậu quả do mưa lũ, ổn định cuộc sống, cấp điện trở lại cho các hộ dân.
Tỉnh Con Tum đã chỉ đạo các đơn vị chức năng tập trung máy móc, phương tiện để khắc phục.
Đến nay, các tuyến đường đã cơ bản được khắc phục, bảo đảm việc đi lại cho người dân.
Các đơn vị của công ty điện lực Con Tum đã nhanh chóng xử lý sự cố mất điện do cây cối gãy đổ vào đường dây điện.
Đến tối ngày 13 tháng 10 đã cấp điện trở lại cho người dân.
Để giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả của đợt mưa lũ xảy ra trong những ngày qua.
Sau khi nước lũ rút, lực lượng vũ trang tỉnh Quảng Bình đã thành lập nhiều tổ nhóm công tác xuống các địa bàn bị ngập sâu.
Để giúp trường học, các khu dân cư dọn dẹp vệ sinh môi trường cũng như là xử lý nguồn nước.
Để đưa cuộc sống người dân dần ổn định trở lại bình thường. Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Điểm trường Xuân Lai thuộc trường mầm non Xuân Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Là một trong những khu vực bị nước lũ ngập sâu, nhiều bàn ghế đồ dùng học tập bị ướt hư hỏng.
Sau khi lũ rút, công an tỉnh Quảng Bình đã huy động lực lượng cùng với giáo viên tập trung dọn dẹp vệ sinh.
Thu gom rác thải làm sạch môi trường để các cháu trở lại trường. Trường mầm non Xuân Thủy có 3 điểm trường đều là đóng ở vùng thấp trũng, nước vô rất là sâu và đóng ngấm rất là nhiều ngày. Lực lượng giáo
Viên toàn nữ rất là mỏng, công tác vệ sinh là gặp nhiều khó khăn, được lực lượng công an và các thôn, lãnh đạo các thôn, các bậc phụ huynh cùng giáo viên tổng dọn vệ sinh ở điểm trường Xuân Lai trong là sạch sẽ trong một ngày gần nhất để các cháu được đến trường. Với phương châm nước rút đến đâu thì vệ sinh đến đó.
Những ngày này, công an quân sự và bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình cử hàng trăm cán bộ.
Chiến sĩ về các địa phương bị ngập lụt để giúp người dân dọn vệ sinh.
Phun thuốc diệt trùng, xử lý nguồn nước nhằm sớm đưa cuộc sống ổn định trở lại. Đoàn Thanh niên Công an tỉnh đã cử ra 10 đội hình, mỗi đội hình gồm 20 đồng chí với có sự phối hợp tham gia vừa với huyện đoàn, Đoàn Thanh niên Công an huyện và tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 3 khu vực Bắc Trung Bộ. Thì chúng tôi đã triển khai các cái đội hình địa bàn trọng điểm tại các cái.
Trường mầm non và tiểu học để đến với bà con nhân dân khắc phục hậu quả. Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Bình vẫn còn hơn 2.000 ngôi nhà bị ngập.
Tuy nhiên, thời tiết đã hết mưa và nước bắt đầu rút.
Công tác hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả mưa lũ đang được các lực lượng vũ trang thực hiện nhanh chóng.
Nhằm không để ai đói rét do hậu quả của mưa lũ.
Thưa quý vị, hội nghị trực tuyến các nhà lãnh đạo Hội Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ.
Khu vực Đông Nam Á lần thứ 17 vừa chính thức được khai mạc chiều nay 14 tháng 10 tại Hà Nội.
Hội nghị là dịp để chia sẻ kinh nghiệm hoạt động, trao đổi, thảo luận.
Đẩy mạnh hơn nữa hợp tác khu vực trong lĩnh vực nhân đạo và phong trào chữ thập đỏ.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Chính phủ Việt Nam luôn tôn trọng, ủng hộ tôn chỉ mục đích của phong trào chữ thập đỏ.
Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế và luôn đồng hành, tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho các hoạt động của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Phó Thủ tướng bày tỏ, với vai trò là Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Việt Nam mong đợi các hội chữ thập đỏ trong khu vực nỗ lực triển khai.
Đóng vai trò bổ trợ cho chính phủ trong việc thực thi kế hoạch tổng thể cộng đồng ASEAN 2025.
Đặc biệt là các sáng kiến thúc đẩy hợp tác khu vực trong việc chống lại dịch bệnh.
Và đối phó với các mối đe dọa khác trong tương lai.
Năm 2020, hội nghị được tổ chức với sự chủ trì của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Trong vai trò chủ tịch cơ chế các nhà lãnh đạo các hội chữ thập đỏ.
Và trăng lưỡi liềm đỏ khu vực Đông Nam Á.
Góp phần vào thành công chung của năm ASEAN 2020 do Việt Nam làm chủ tịch.
Hội nghị diễn ra trong 2 ngày 14 và 15 tháng 10 tại Hà Nội.
Sáng ngày 14 tháng 10, Bộ Nội vụ đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Triển khai luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và viên chức.
Luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Đại diện Bộ Nội vụ đã trả lời các vướng mắc khi thực hiện luật cán bộ công chức và viên chức.
Như quy định về trường hợp mới tuyển dụng kết thúc trước ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Mà vẫn có thời gian tập sự sau thời điểm ngày 1 tháng 7 năm 2020 có được ký hợp đồng.
Không xác định thời hạn, điều khoản chuyển tiếp đó là trong quá trình sắp xếp lại các sở phòng.
Về vấn đề thừa cấp phó với những đơn vị không sắp xếp lại, đại diện bộ này cho biết.
Thừa cấp phó vốn đã sai luật, cho nên không có nghị định nào hướng dẫn cái sai.
Các địa phương phải chủ động sắp xếp tuân thủ luật.
Quý vị khán giả thân mến, tiếp nối chương trình mời quý vị cùng đến với những tin tức quốc tế hấp dẫn.
Có trong bản tin GMT +7.
Với phần trình bày của biên tập viên Thanh Huyền, xin mời chị Thanh Huyền.
Vâng, xin cảm ơn chị Anh Thư.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin GMT+7.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.
Armenia và Azerbaijan tiếp tục cáo buộc nhau vi phạm lệnh ngừng bắn.
Cảnh báo về một cuộc khủng hoảng nhân đạo ở Nagorno-Karabakh.
Trung Quốc thúc đẩy phát triển thủ phủ công nghệ Thâm Quyến.
Những kịch bản khả thi về sức khỏe của Tổng thống Donald Trump.
Thưa quý vị, lệnh ngừng bắn đã không thể đem lại yên bình cho vùng đất Nagorno-Karabakh.
Khi Armenia và Azerbaijan lại tiếp tục cáo buộc nhau vi phạm.

Cảnh báo về một cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Theo các số liệu thống kê chưa đầy đủ của hai bên.
Xung đột tại Nagorno-Karabakh tới nay đã khiến cho gần 600 người thiệt mạng.
Trong đó có 73 dân thường.
Azerbaijan và Armenia đều phủ nhận vi phạm lệnh ngừng bắn.
Tuy nhiên, Azerbaijan thông báo đã phá hủy các địa điểm phóng tên lửa.
Tại Armenia được sử dụng để tấn công các khu vực dân cư.
Đây là lần đầu tiên Azerbaijan tuyên bố tấn công.
Các mục tiêu bên trong Armenia.
Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đã đưa ra lời kêu gọi Armenia và Azerbaijan.
Chấm dứt giao tranh trong và xung quanh khu vực Nagorno Karabakh.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng.
Cần phải triển khai quan sát viên quân sự Nga tại chiến tuyến giữa hai bên.
Tuy nhiên, ông Lavrov nhấn mạnh điều này phải do hai nước.
Armenia và Azerbaijan quyết định.
Tổ chức Thương mại Thế giới WTO vừa cho phép Liên minh châu Âu EU.
Áp thuế đối với hàng hóa và dịch vụ của Mỹ.
Trị giá 4 tỷ đô la Mỹ mỗi năm nhằm trả đũa việc Washington trợ cấp cho hãng máy bay Boeing.
EU đã lập một danh sách các sản phẩm của Mỹ có thể đánh thuế.
Gồm máy bay, rượu vang, rượu mạnh, vali, máy kéo, hải sản đông lạnh.
Và các sản phẩm từ hành khô đến anh đào.
Tuy nhiên, Ủy ban châu Âu EC đã đề nghị chấm dứt cuộc chiến thuế quan.
Và tìm ra giải pháp hòa giải cho tranh chấp kéo dài 16 năm.
Về trợ cấp cho hai nhà sản xuất máy bay.
Washington cho biết đang chờ phản hồi từ EU đối với một đề nghị gần đây của Mỹ.
Thúc đẩy đàm phán để khôi phục cạnh tranh công bằng.
Và một sân chơi bình đẳng cho lĩnh vực sản xuất máy bay.
Trong bài phát biểu kỷ niệm 40 năm thành lập đặc khu kinh tế Thâm Quyến.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình kêu gọi tối ưu hóa, nâng cấp quy trình sản xuất.
Biến Thâm Quyến thành động cơ cốt lõi của cuộc cải cách, dẫn đầu trong mọi lĩnh vực.
Từ viễn thông, công nghệ sinh học cho tới xe điện và năng lượng tái tạo.
Thâm Quyến là trung tâm công nghệ cao thuộc tỉnh Quảng Đông, giáp với Hồng Kông.
Sẽ được trao cho quyền tự chủ nhiều hơn trong các lĩnh vực như sử dụng đất, công nghệ và sáng tạo.
Kinh tế dữ liệu lớn và thuê chuyên gia nước ngoài.
Đây là một khu vực phát triển với mục đích liên kết các thành phố Hồng Kông.
Macau, Thâm Quyến, Quảng Châu và 7 thành phố khác thuộc tỉnh Quảng Đông.
Thành một trung tâm kinh tế kinh doanh giống San Francisco và vịnh Tokyo.
Giới chuyên gia cho rằng trước những áp lực từ phía Mỹ.
Trung Quốc cần phải tập trung để bảo vệ và phát triển Thâm Quyến cùng với một số trung tâm công nghệ cao khác.
Theo Ủy ban Quốc gia về Quản lý Thiên tai Campuchia.
Tình trạng mưa lớn kéo dài gây lũ lụt đang diễn ra tại 19 trên tổng số 25 tỉnh thành của nước này.
làm ảnh hưởng đến đời sống của 140.000 người dân.
Hơn 10.000 người dân đã phải đi sơ tán.
Mưa lũ gây ảnh hưởng lớn đến tình hình giao thông.
Xe tải bị cấm lưu thông trên một số tuyến đường chính tại các tỉnh để tránh làm hư hỏng hạ tầng giao thông.
Thủ đô Phnom Penh không chịu thiệt hại lớn trong đợt lũ lụt này.
Tuy nhiên, cảnh sát cũng đã phải hỗ trợ hơn 500 gia đình ở khu vực phía nam thành phố di rời đến nơi an toàn.
Mưa lớn từ đầu tháng đã khiến hơn 11 người thiệt mạng.
Dự báo con số thương vong do mưa lũ có thể sẽ còn tăng thêm.
Bởi Campuchia sắp sửa đón hai đợt áp thấp nhiệt đới trong những ngày tới.
Các bác sĩ Hà Lan vừa thông báo.
Một người phụ nữ 89 tuổi vừa tử vong sau khi tái nhiễm COVID-19.
Bệnh nhân nhập viện do mắc COVID-19 nhưng đã khỏi bệnh.
Tuy nhiên thì bệnh nhân cao tuổi này mắc một loại bệnh ung thư máu hiếm gặp dẫn đến suy giảm hệ thống miễn dịch.
Sau gần 2 tháng khỏi bệnh, bệnh nhân tiếp tục sốt, ho, khó thở.
Các bác sĩ phân tích mẫu máu của bà và phát hiện trong cơ thể không có chút kháng thể nào để chống virus SARS-CoV-2.
Trình tự gen của các mẫu virus ở bệnh nhân này cho thấy sự khác biệt.
Bị nhiễm hai biến thể khác nhau của virus SARS-CoV-2.
Hệ miễn dịch của bệnh nhân đã yếu do điều trị ung thư, được cho là nguyên nhân khiến bà dễ mắc COVID-19 lần thứ hai.
Theo nghiên cứu do Viện Nghiên cứu Riken và Đại học Kobe của Nhật Bản công bố.
Độ ẩm có thể ảnh hưởng lớn đến sự phát tán của các hạt virus.
Việc sử dụng máy tạo ẩm không khí có thể giúp hạn chế nguy cơ lây nhiễm trong những lúc không thể thông gió bằng cửa sổ.
Cụ thể, nhóm nghiên cứu đã sử dụng siêu máy tính Fugaku.
Để mô phỏng sự phát tán và dòng chuyển động của các hạt giống virus SARS-CoV-2.
Từ những người bị nhiễm virus này khi ở trong nhà.
Kết quả cho thấy lượng hạt virus có trong không khí có độ ẩm dưới 30%.
Nhiều gấp hơn 2 lần so với trong điều kiện độ ẩm từ 60% trở lên.
Nghiên cứu cũng chỉ ra rằng tấm chắn mặt trong suốt không hiệu quả bằng khẩu trang.
Ngoài ra, những người cùng dự một bữa ăn có nhiều nguy cơ bị nhiễm virus từ người bên cạnh.
So với từ người đối diện cùng bàn ăn.
Ngoài ra, số lượng ca sĩ trong dàn hợp xướng nên được giới hạn.
Và đứng cách xa nhau.
Thưa quý vị, bác sĩ Nhà Trắng Sean Conley ngày 12 tháng 10 cho biết.
Tổng thống Donald Trump đã âm tính với virus SARS-CoV-2 nhiều ngày liên tiếp.
Và hiện tại.
Ông không còn khả năng lây nhiễm COVID-19 cho người khác.
Sẽ có ít nhất 3 tháng rưỡi từ thời điểm Tổng thống Trump thông báo ông dương tính với virus SARS-CoV-2.
Cho tới khi người chiến thắng trong cuộc bầu cử sắp tới tuyên thệ nhậm chức vào ngày 20 tháng 1 năm 2020.
Nhiều người đặt câu hỏi sức khỏe của Tổng thống Trump trong khoảng thời gian này sẽ như thế nào?
Đặc biệt là nếu ông giành chiến thắng và tiếp tục làm Tổng thống Mỹ thêm một nhiệm kỳ 4 năm nữa.
Tổng thống Donald Trump đã trải qua hai lần bị tụt oxy.
Lần đầu là vào ngày 2 tháng 10 và ông đã phải thở oxy trong lúc còn ở Nhà Trắng.
Điều mà các bác sĩ né tránh thừa nhận trước đó.
Ngày 3 tháng 10, độ bão hòa oxy trong máu Tổng thống đột ngột tụt thêm một lần nữa.
Đó là những dấu hiệu rõ ràng cho thấy Tổng thống có thể đã gặp phải tác động nặng.
Và đáng lo ngại nhất của các bệnh nhân COVID-19, đó là viêm phổi.
Trong số hơn 213.000 người Mỹ tử vong vì COVID-19, phần lớn tử vong vì lý do viêm phổi.
Và thường là các bệnh nhân phải dùng máy.
Thở. Trong lịch sử, đã có nhiều tổng thống Mỹ giữ kín tình hình sức khỏe của mình vì nhiều lý do.
Năm 1893, Tổng thống Grover Cleveland đã bí mật phẫu thuật cắt bỏ khối ung thư ở miệng.
Phải đến khi ông qua đời, sự thật mới được tiết lộ.
Năm 1919, Tổng thống Woodrow Wilson bị đột quỵ và phải nằm liệt giường.
Bác sĩ Nhà Trắng khi đó thông báo rằng ông Wilson chỉ bị kiệt sức và không có gì đáng lo ngại.
Phải nhiều tháng sau đó, người dân mới biết thông tin.
Tổng thống Franklin Roosevelt tái đắc cử nhiệm kỳ thứ tư.
Nhưng ông đã qua đời chưa đầy 3 tháng sau khi tuyên thệ nhậm chức vì bị suy tim.
Nhưng tình trạng bệnh tình của ông đã hoàn toàn bị giấu kín trước đó.
Dư luận chỉ có thể phỏng đoán về sức khỏe của Tổng thống Trump dựa trên những thông tin được cung cấp có chọn lọc.
Và cho rằng một số thông tin tiêu cực có thể đã được che giấu theo luật giữ bí mật.
Tổng thống Trump đã nhiều ngày liên tiếp âm tính với SARS-CoV-2.
Kết quả này dựa trên bộ xét nghiệm Abbott BinaxNOW.
Cùng nhiều dữ liệu bổ sung khác như lượng virus hay mức độ kháng thể.
Tuy nhiên, hiện chưa rõ những ngày liên tiếp mà ông Trump âm tính với SARS-CoV-2 là ngày nào.
Xét nghiệm của Abbott BinaxNOW cũng chỉ có độ chính xác cao trong vòng 7 ngày đầu tiên kể từ khi người bệnh xuất hiện triệu chứng.
Theo thông báo chính thức, ông Trump dương tính với SARS-CoV-2 vào ngày 1 tháng 10 và hiện đã là hơn 10 ngày kể từ thời điểm đó.
các kết quả chụp ct sẽ rất đặc biệt
Các kết quả chụp CT sẽ rất hữu ích cho việc tìm hiểu mức độ nặng nhẹ của người mắc COVID-19, bởi các nghiên cứu đều chỉ ra rằng những dữ liệu này được xem như bằng chứng ban đầu và đáng tin cậy về việc nhiễm bệnh.
Tuy nhiên, các thông tin này đều không được công khai.
Theo USA Today, có 3 kịch bản khả thi về diễn biến mắc COVID-19 của Tổng thống Trump.
Kịch bản thứ nhất, ông Trump nhanh chóng phục hồi bệnh viêm phổi mà không bị tác dụng phụ nào trong khoảng 2 tuần kể từ khi bắt đầu xuất hiện các triệu chứng vào ngày 1 tháng 10.
Đây là kết quả kịch bản tốt nhất đối với bản thân ông Trump và các nhân vật thân cận của ông, cũng như đối với an ninh quốc gia.
Kịch bản thứ hai, ông Trump có thể tái nhập viện Walter Reed vì lặp lại chứng thở gấp và giảm oxy.
Nếu điều này xảy ra, các bác sĩ có thể phải chịu trách nhiệm vì đã để Tổng thống Trump xuất viện khi chưa hoàn toàn bình phục.
Covid-19 có diễn biến bệnh khó dự đoán ngay cả với các bệnh nhân ở cùng độ tuổi, cùng điều kiện chăm sóc.
Cũng theo USA Today, hơn 90% những người phải nhập viện vì mắc COVID-19 có ít nhất một yếu tố nguy cơ tim mạch như thừa cân, béo phì và chủ yếu là người cao tuổi, 65 tuổi trở lên.
Tổng thống có cả hai yếu tố này.
Kịch bản thứ ba, Tổng thống Trump đã qua giai đoạn cấp tính nhưng sau đó phát sinh các triệu chứng mạn tính.
Đây là điều mơ hồ nhất trong số các khả năng.
Tuy nhiên, các bác sĩ ghi nhận ngày càng nhiều người mang bệnh kéo dài.
Họ là những cá nhân đã qua cơn nghiêm trọng của bệnh viêm phổi do COVID-19, nhưng nhiều tháng sau.
Giai đoạn phục hồi ban đầu, các chức năng và hoạt động không thể bằng trước khi mắc bệnh.
Chỉ có thời gian mới đem lại câu trả lời liệu trường hợp của Tổng thống Trump có diễn biến theo kịch bản này hay không.
Tuy nhiên, với những gì các nghiên cứu đã chỉ ra về tác động của COVID-19 đối với cơ thể con người, đây cũng là một kịch bản cần phải nghĩ đến.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái, chào tạm biệt.